Thưa quý vị, theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố.
Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam. Mưa lớn những ngày qua đã gây nhiều thiệt hại, ngập úng tại các tỉnh miền Trung.
Mưa lũ đã làm hai người chết, một người tử vong khi đi thả lưới vào thời điểm mưa lũ tại Thừa Thiên Huế.
Và một học sinh bị lũ cuốn trôi tử vong ở Hà Tĩnh.
Đến 7 giờ sáng nay đã tìm thấy thi thể của em học sinh tại tỉnh Hà Tĩnh. 471 nhà bị ngập tại Quảng Trị, Đà Nẵng, Huế.
Hiện lực lượng chức năng đã sơ tán 2.466 người tại Quảng Bình, Huế và Đà Nẵng do ảnh hưởng ngập lụt và sạt lở đất.
Thiệt hại về giao thông tại tỉnh Hà Tĩnh ngập 8 ngầm, 7 cầu, một điểm tại quốc lộ 1A tại các huyện Kỳ Anh, thị xã Kỳ Anh.
Tại tỉnh Quảng Bình, 30 điểm các tuyến đường liên thôn ngầm tràn bị ngập và chia cắt 20 thôn bản tại các huyện Minh Hóa.
Quảng Ninh bị chia cắt.
Tỉnh Quảng Trị, một số đường liên thôn huyện Hải Lăng, Triệu Phong bị ngập 0,2 đến 0,3 mét.
Tỉnh Thừa Thiên Huế ngập một số tuyến giao thông tại thành phố Huế, các huyện Phong Điền, Quảng Điền, Hương Thủy, Hương Trà.
Thành phố Đà Nẵng có 79 điểm ngập, sạt lở một điểm khoảng 10 mét ta luy âm, đường đèo Hải Vân.
Mưa lũ cũng đã làm sạt lở bờ đê nội đồng tại khu vực Cống Mai Dương, xã Quảng Phước, huyện Quảng Điền.
Và làm 33,5 hectare hoa màu bị ngập.
Đà Nẵng là 9,5 hectare.